sáng ngày sáu tháng một tòa án nhân dân cấp cao tại tp hcm đã mở phiên phúc thẩm xét xử vụ án lừa đảo chiếm đoạt tài sản

các bị cáo đã chiếm đoạt tài sản của nhiều bị hại nhưng các cơ quan sơ thẩm đã tách riêng từ nhóm đã giải quyết

Bị cáo đã chiếm đoạt tài sản của nhiều bị hại, nhưng các cơ quan sơ thẩm đã tách riêng từng nhóm để giải quyết.
nhờ đến vụ án không khách quan không đúng pháp luật xâm hại đánh quyền và lợi ích hợp pháp của nhiều bị hại

các bị cáo đã chiếm đoạt tài sản của nhiều bị hại nhưng các cơ quan sơ thẩm đã tách riêng từ nhóm đã giải quyết

các bị cáo đã chiếm đoạt tài sản của nhiều bị hại nhưng các cơ quan sơ thẩm đã tách riêng từ nhóm đã giải quyết

tại phiên tòa phúc thẩm đại diện viện kiểm sát nhân dân tối cao tại tp hcm cho rằng cùng một dự án

nhờ đến vụ án không khách quan không đúng pháp luật xâm hại đánh quyền và lợi ích hợp pháp của nhiều bị hại

các bị cáo đã chiếm đoạt tài sản của nhiều bị hại nhưng các cơ quan sơ thẩm đã tách riêng từ nhóm đã giải quyết

các bị cáo đã chiếm đoạt tài sản của nhiều bị hại nhưng các cơ quan sơ thẩm đã tách riêng từ nhóm đã giải quyết